Biến đổi khí hậu là thực trạng mà chúng ta đều nhận thấy rõ nét trong 2 năm trở lại đây.
Nó tác động đến đời sống của người dân, đến kinh tế, xã hội.
Và những tác động đó có thể sẽ còn sâu rộng hơn trong năm nay.
Khi mà hiện tượng Enino bắt đầu trở lại.
Và những phân tích rõ hơn về vấn đề này sẽ có trong Thế giới đa chiều ở phần sau của bản tin.
Còn bây giờ thì mời quý vị cùng với tôi điểm qua một số thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Ả Rập Xê Út và Mỹ, hai nhà trung gian hòa giải cho cuộc xung đột ở Sudan đã ra thông cáo chung xác nhận.
Các bên đối địch ở quốc gia Đông Bắc Phi đã nhất trí về thỏa thuận ngừng bắn mới kéo dài 72 giờ.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, 18 tháng 6.
Thông tin này được đưa ra trong bối cảnh hoạt động giao tranh tiếp tục lan rộng.
Khiến hàng chục người thiệt mạng ở thủ đô Khartoum.
Các bên nhất trí rằng trong thời gian ngừng bắn,
Họ sẽ kiềm chế những hoạt động chuyển quân bị cấm, tấn công, sử dụng máy bay quân sự hoặc thiết bị bay không người lái.
Củng cố các vị trí và tái bổ sung lực lượng.
Cũng như không tìm kiếm ưu thế về quân sự.
Trước đó, cơ quan y tế Sudan xác nhận.
Một vụ không kích trong ngày 17 tháng 6 ở phía nam thủ đô Khartoum.
đã làm 17 người thiệt mạng.
Trong đó có 5 trẻ em.
Theo Tổ chức Di cư Quốc tế.
Kể từ khi xung đột bùng phát tại Sudan.
Khoảng 2,2 triệu người Sudan đã buộc phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn trên phạm vi toàn quốc.
Hơn 1 triệu người phải chạy trốn khỏi Khartoum.
Trong đó 528.000 người phải tìm nơi nương náu tại các quốc gia láng giềng.
Mặc dù nhận được sự ủng hộ của phương Tây trong cuộc xung đột đang diễn ra với Nga.
Nhưng những đòi hỏi của Ukraine không hẳn đều được chấp thuận.
Trong đó có việc gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Và trong tuyên bố mới nhất thì Tổng thống Mỹ Joe Biden cho hay.
Washington sẽ không tiến hành thu xếp đặc biệt để Ukraine gia nhập khối này.
Phát biểu với báo giới tại một căn cứ quân sự gần thủ đô Washington DC.
Khi đang chuẩn bị lên đường tới thành phố Philadelphia.
Tổng thống Joe Biden khẳng định Kiev phải đáp ứng các tiêu chuẩn giống nhau.
Vì vậy, Mỹ sẽ không đơn giản hóa tiến trình gia nhập NATO của Ukraine.
Bình luận của Tổng thống Mỹ được đưa ra trước thềm hội nghị thượng đỉnh NATO.
Ở Vilnius, Litva trong tháng tới.
Trước đó vào hôm 16 tháng 6, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã tiết lộ.
Các nhà lãnh đạo của liên minh quân sự này đang nhắm mục tiêu tổ chức phiên họp đầu tiên.
Của Hội đồng NATO Ukraine với Tổng thống Volodymyr Zelensky tại Vilnius.
Cuộc gặp sẽ mang lại cho Ukraine vị thế bình đẳng hơn.
Trong tiến trình tham vấn và quyết định về các vấn đề an ninh.
Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày hôm qua đã có cuộc hội đàm về giải quyết.
Cuộc xung đột Ukraine với phái đoàn ngoại giao cấp cao của châu Phi.
Bao gồm đại diện của 7 quốc gia thuộc châu lục này tại thành phố Saint Petersburg.
Tại cuộc hội đàm, phái đoàn ngoại giao châu Phi đã kêu gọi Nga và Ukraine.
Cùng ngồi vào bàn đàm phán để sớm chấm dứt xung đột.
Và châu Phi mong muốn trở thành một nhà môi giới trong tiến trình tìm kiếm hòa bình.
Phái đoàn châu Phi đã đề xuất kế hoạch hòa bình tập trung vào 10 điểm chính.
Bao gồm lắng nghe quan điểm của các quốc gia, bắt đầu đàm phán ngoại giao càng sớm càng tốt.
Bắt đầu giảm leo thang xung đột từ cả hai phía, bảo đảm chủ quyền quốc gia và dân tộc.
Theo Hiến chương Liên Hợp Quốc, đảm bảo an ninh cho tất cả các quốc gia.
Đảm bảo việc vận chuyển ngũ cốc và phân bón của cả hai nước.
Hỗ trợ nhân đạo cho những người đã trở thành nạn nhân của chiến tranh.
Giải quyết vấn đề trao đổi tù binh chiến tranh và trao trả trẻ em.
Tái thiết sau chiến tranh và hỗ trợ các nạn nhân chiến tranh.
Hợp tác chặt chẽ hơn với các nước châu Phi.
Về phần mình, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định.
Moscow sẵn sàng đối thoại mang tính xây dựng với tất cả những ai mong muốn hòa bình.
Trên nguyên tắc công lý, có tính đến lợi ích hợp pháp của các bên.
Và sẽ xem xét bất kỳ đề xuất nào từ các nước châu Phi về giải quyết vấn đề ở Ukraine.
Tổng thống Nga cũng đánh giá cao cách tiếp cận cân bằng của lãnh đạo Liên minh châu Phi.
Đối với tình hình ở Ukraine.
Bộ Tài chính Mỹ công bố dữ liệu cho thấy trong tuần này thì nợ quốc gia của Mỹ.
Đã vượt qua mức kỷ lục là 32.000 tỷ đô la Mỹ lần đầu tiên trong lịch sử.
Kỷ lục đạt được chỉ 2 tuần sau khi chính phủ được phép tiếp tục vay không giới hạn.
đến hết năm hai nghìn hai mươi bốn
Cột mốc quan trọng này đạt được chưa đầy 2 tuần sau khi Tổng thống Joe Biden.
Ký duyệt dự luật đình chỉ trần nợ công ở mức 31.
tỷ đô la Mỹ, ngăn chặn nguy cơ nước Mỹ vỡ nợ.
Biện pháp này cho phép chính phủ Mỹ tiếp tục vay tiền không giới hạn.
Cho đến ngày 1 tháng 1 năm 2025, khi việc đình chỉ trần nợ kết thúc.
Theo tạp chí New York Times, cột mốc 32.000 tỷ đô la Mỹ đã đạt được sớm hơn 9 năm.
So với dự báo trước đại dịch COVID-19.
Các chuyên gia cho rằng để tránh một cuộc khủng hoảng khác.
Thì chính phủ cần giải quyết các yếu tố dẫn đến nợ nần.
Giới chuyên gia dự đoán Mỹ có thể nợ thêm 127 tỷ đô la Mỹ trong 30 năm tới.
Với chi phí lãi vay chiếm khoảng 40% doanh thu liên bang của quốc gia vào năm 2053.
Ba nhóm tin tặc là Anonymous Sudana, Rival và Kinet cho biết.
Họ sẽ thực hiện một cuộc tấn công mạng lớn vào các ngân hàng của Liên minh châu Âu EU.
Và hệ thống thanh toán toàn cầu SWIFT, hệ thống thực hiện phần lớn các giao dịch ngân hàng quốc tế.
Ba nhóm tin tặc này tuyên bố cuộc tấn công sẽ diễn ra.
Nhằm đáp trả việc phương Tây cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Kiev đang rơi vào cuộc xung đột với Moscow kể từ tháng 2 năm ngoái.
Nga đã phải đối mặt với một loạt các biện pháp trừng phạt kinh tế chưa từng có từ EU.
Và bị ngắt kết nối khỏi hệ thống giao dịch quốc tế SWIFT.
Sau khi nước này tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Tuy nhiên, nhóm các chuyên gia không đánh giá cao mức độ thành công của các nhóm tin tặc.
Do các lớp bảo vệ dày đặc của các hệ thống ngân hàng.
Theo báo cáo của các phương tiện truyền thông, thì Knet gần đây đứng sau vụ tấn công một số trang web của NATO.
Cơ sở dữ liệu của FBI và sự cố ngừng hoạt động công nghệ tại hãng hàng không quốc gia Đức Lufthansa.
Thưa quý vị, cơ quan giám sát khí hậu của Liên minh châu Âu EU cho hay.
Nhiệt độ trung bình toàn cầu trong đầu tháng 6 này đã ở mức cao nhất trong các tháng 6 được ghi chép dữ liệu.
Lần đầu tiên trong tháng 6 ghi nhận nhiệt độ bề mặt toàn cầu tăng 1,5 độ C so với thời kỳ tiền công nghiệp.
Đây là mức giới hạn đề ra theo thỏa thuận trong Hiệp định Paris năm 2015.
Nhằm ngăn chặn những tác động không thể đảo ngược đối với môi trường toàn cầu.
Và thông tin được công bố trong bối cảnh hiện tượng Enino đã chính thức trở lại.
Làm gia tăng mối lo ngại về thời tiết cực đoan và các kỷ lục nhiệt độ cao hơn.
Nhiệm vụ giải quyết cuộc khủng hoảng khí hậu đang trở nên khẩn cấp hơn bao giờ hết.
Trong những tuần gần đây, hàng loạt quốc gia châu Á đã bị ảnh hưởng bởi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ kỷ lục lên tới 45.
Được ghi nhận ở nhiều quốc gia như Bangladesh, Việt Nam, Ấn Độ, Singapore, Trung Quốc.
Tại Bangladesh, nắng nóng ảnh hưởng nặng nề đến cuộc sống và công việc của người dân.
Đặc biệt là những người phải làm việc ngoài trời.
Tình trạng cắt điện thường xuyên xảy ra do thiếu nhiên liệu, hàng nghìn trường học phải đóng cửa.
Tôi mất đến 20 con gà chỉ trong hôm nay vì trời quá nóng.
Điện thì có lúc mất hơn 2 tiếng đồng hồ.
Tôi thậm chí không thể ngủ ngon, cảm giác thật bất lực.
Thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc hôm 16 tháng 6.
lần đầu tiên trong năm phải ban bố cảnh báo nắng nóng màu cam.
Chỉ còn một bước nữa là màu đỏ cực đại.
Nhiệt độ mặt đường đo được từ 12 đến 17 giờ.
Ở nhiều khu vực nội đô luôn trên 50 độ C và dự kiến sẽ còn kéo dài.
Tôi khá lo mình sẽ bị sốc nhiệt.
Trời quá nóng khiến tôi cảm thấy không khỏe.
Tôi làm việc ít và nghỉ ngơi nhiều hơn.
Uống nhiều nước, đặc biệt vào buổi trưa.
Đợi đến lúc chiều tối mới kết thúc công việc.
Đó là tất cả những gì chúng tôi có thể làm.
Tôi phải mặc lớp trong, lớp ngoài.
Bôi kem chống nắng, đội mũ, mặc áo chống nắng.
Mặc nhiều như vậy cũng càng nóng hơn.
Trong khi đó tại châu Âu, nền nhiệt độ cũng cao bất thường.
Ngay khi mới bước vào mùa hè.
Làm dấy lên lo ngại về các vấn đề sức khỏe của người dân và nguy cơ thiếu nước.
Tây Ban Nha từ cuối tháng 4.
Đã đối mặt với tình trạng nắng nóng và hạn hán nghiêm trọng.
Ở nhiều khu vực.
làm cạn kiệt các hồ chứa.
Khiến sản lượng nông sản sụt giảm.
Và đẩy giá lương thực tăng cao.
Hiện giá của các loại rau củ đã tăng trung bình.
Từ 15 đến 20% so với cùng kỳ năm ngoái.
Người dân cần rau củ quả.
Nhưng nhiều khi không đủ tiền.
Để mua những loại có chất lượng cao hơn. Comer y no tiene.
Tại Đức, cơ quan khí tượng nước này cũng dự báo.
Nhiệt độ cao hơn mức trung bình hàng năm.
Khoảng 1 độ C sẽ duy trì suốt mùa hè.
Từ tháng 6 đến tháng 8.
Và nguy cơ xảy ra hạn hán nghiêm trọng.
Mực nước trên các sông được dự báo sẽ xuống mức thấp.
Gây ảnh hưởng tới giao thông vận tải đường thủy.
Còn tại Mỹ.
Cơ quan thời tiết quốc gia cũng đưa ra cảnh báo.
Về một đợt nắng nóng thiêu đốt kéo dài nhiều ngày.
Ở khu vực Texas.
và một số bang ở miền Nam từ cuối tuần này.
với nhiệt độ trung bình trên 40 độ C.
Có khả năng làm tăng nguy cơ cháy rừng.
Và các bệnh liên quan đến nhiệt độ.
Sau 3 năm thế giới chịu sự chi phối của hiện tượng La Nina.
Vốn có xu hướng mang lại.
Thời tiết mát mẻ hơn.
Thì Enino hiện đang trở lại.
Và lần cuối cùng El Nino diễn ra mạnh mẽ.
là vào năm hai nghìn mười sáu
Khi mà thế giới có năm nóng nhất từng được ghi nhận.
Thế nhưng các nhà khoa học lo ngại.
Là cường độ của lần tái xuất này sẽ còn mạnh hơn nữa.
Và có thể khiến cho nhân loại.
Hứng chịu những năm nóng nhất trong lịch sử.
Enino là một kiểu khí hậu tự nhiên.
Sinh ra từ vùng nước ấm bất thường.
Ở phía đông Thái Bình Dương.
Mặc dù các nhà khoa học không hoàn toàn chắc chắn.
Điều gì đã khởi động chu kỳ này.
Nó có khả năng khiến thời tiết khắc nghiệt hơn.
Vào cuối năm nay.
Từ các cơn bão nhiệt đới đến lượng mưa lớn.
Sự tích tụ nước ấm ở phía đông Thái Bình Dương.
Sẽ truyền nhiệt cao vào khí quyển.
Thông qua sự đối lưu.
Tạo ra rông bão.
Với El Nino lần này.
Các cơn bão nhiệt đới ở Thái Bình Dương.
Sẽ được tăng thêm tần suất và cường độ.
Enino do đó có thể khiến lượng mưa tăng lên.
Ở miền Nam Nam Mỹ.
Trung tâm châu Á và vùng sừng châu Phi.
làm dấy lên hy vọng chấm dứt hạn hán.
Ở các khu vực này.
Song cũng kèm theo cả nguy cơ lũ lụt.
Tuy nhiên, nó lại làm tăng nguy cơ hạn hán.
Ở các khu vực khác như Australia.
Indonesia và một số khu vực phía nam châu Á.
Giới khoa học còn dự đoán.
Enino năm nay.
Có thể dẫn đến thiệt hại kinh tế toàn cầu.
lên tới 3 đến 4 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Trong đó những nước nghèo chắc chắn.
Sẽ chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Cũng như khiến dịch bệnh lây lan nhanh hơn.
Không chỉ thế.
Tổ chức Khí tượng Thế giới cảnh báo.
Nhiệt độ toàn cầu có thể tăng lên mức kỷ lục.
Trong giai đoạn từ năm nay đến năm 2025.
Do khí nhà kính giữ nhiệt.
Và đặc biệt là El Nino.
Có 66% khả năng nhiệt độ toàn cầu.
Sẽ cao hơn 1,5 độ C.
Trong vòng 5 năm tới.
Và có 98% khả năng.
Một trong 5 năm tới.
Và cả giai đoạn 5 năm nói chung.
Sẽ là nóng nhất từng được ghi nhận.
Hiện tượng El Nino nóng lên.
Dự kiến sẽ phát triển trong những tháng tới.
Và kết hợp với biến đổi khí hậu.
Do con người gây ra.
Để đẩy nhiệt độ toàn cầu lên một mức chưa từng có.
Điều này sẽ có những tác động sâu rộng.
Đối với sức khỏe, an ninh lương thực.
Quản lý nước và môi trường.
Chúng ta cần chuẩn bị sẵn sàng.
Các dấu hiệu và tác động của biến đổi khí hậu.
Do con người gây ra đang ngày càng tăng.
Chừng nào khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Vẫn chưa được hạn chế thì nhiệt độ toàn cầu.
Vẫn sẽ tiếp tục tăng.
Và cùng với sự trở lại của Enino.
Thì các hình thái thời tiết cực đoan.
Sẽ diễn ra thường xuyên và nghiêm trọng hơn.
Thực trạng đáng lo ngại này.
Đòi hỏi các quốc gia phải có ngay những giải pháp.
Ứng phó toàn diện.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Mới đây tiếp tục kêu gọi đẩy mạnh hành động.
Chống biến đổi khí hậu.
Giảm phát thải bằng cách loại bỏ than đá.
Đẩy nhanh quá trình chuyển đổi kinh tế.
Theo hướng xanh hóa, thân thiện với môi trường.
Ông Guterres cũng đề xuất hiệp ước đoàn kết.
Về khí hậu và đưa ra chương trình nghị sự tăng tốc.
Theo đó kêu gọi các chính phủ.
Ngành công nghiệp nhiên liệu hóa thạch.
Và các bên liên quan khác.
Thực hiện nghiêm túc các cam kết.
Trong đó có cam kết giúp các quốc gia kém phát triển.
Tiếp cận được nguồn tài chính cần thiết.
Để chống biến đổi khí hậu.
The world must phase out fossil fuels in a just and Thế giới cần loại bỏ nhiên liệu hóa thạch.
Một cách công bằng và hợp lý.
Đồng thời thúc đẩy đầu tư mạnh mẽ.
Cho năng lượng tái tạo.
Trong một quá trình chuyển đổi cân bằng.
Đã đến lúc thức tỉnh và hành động mạnh mẽ.
Việc hạn chế mức tăng nhiệt toàn cầu.
Ở mức 1,5 độ C.
Vẫn có thể thực hiện được.
Các nước phát triển cần đạt mức phát thải ròng bằng không.
vào năm hai nghìn bốn mươi
Một số nước đã cam kết đạt mục tiêu này.
Vào năm 2035.
Các nền kinh tế mới nổi.
Cũng cần tiến gần nhất có thể.
Đến mức phát thải ròng bằng không.
vào năm 2050.
Như Việt Nam là một ví dụ điển hình.
Điều này đòi hỏi ý chí và tham vọng chính trị.
Từ tất cả các nước.
Cũng như công lý.
Khí hậu cho các nước đang phát triển nói chung.
Nhằm chuẩn bị cho hội nghị lần thứ 28.
Các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc.
Về biến đổi khí hậu COP28.
Sẽ khởi động vào tháng 11 tới.
Tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE.
Hội nghị tham vấn của Liên Hợp Quốc.
Về khí hậu vừa diễn ra tại thành phố Bonn của Đức.
Tập trung cao độ bàn thảo.
Với các biện pháp thực chất, cụ thể.
Nhằm kiềm chế tình trạng ấm lên toàn cầu.
Và tại COP28.
Các nước tham dự được kỳ vọng.
Sẽ tạo một bước ngoặt lớn.
Tiếp nối bước tiến tích cực của COP27.
Với việc thống nhất thành lập một quỹ bù đắp tổn thất.
Thiệt hại cho các quốc gia dễ bị tổn thương.
Bởi biến đổi khí hậu.
Chủ tịch COP28 Sultan Al Jaber.
Cũng nhiều lần khẳng định quyết tâm thúc đẩy.
Cắt giảm nhiên liệu hóa thạch.
Và cho hay lộ trình của hội nghị COP28.
Bao gồm việc thực hiện mục tiêu toàn cầu.
Là đến năm 2030.
Sẽ tăng gấp 3 giá trị đóng góp của năng lượng tái tạo.
Tăng gấp đôi hiệu suất sử dụng năng lượng.
Và thị phần của hydro sạch.
Cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Đang có nguy cơ chệch hướng.
Do mức độ tiêu thụ nhiên liệu hóa thạch.
Có xu hướng tăng mạnh trong thời gian qua.
Những lời cảnh báo và cam kết.
Đã được cộng đồng quốc tế đưa ra.
Nhưng sẽ còn cần rất nhiều hành động thực chất.
Có trách nhiệm và táo bạo hơn nữa.
Để bảo vệ môi trường sống.
Và kiềm chế mức tăng nhiệt độ trái đất.
Không quá 1,5 độ C.
Mục Thế giới đa chiều cũng khép lại bản tin ngày hôm nay.